Trong 6 tháng đầu năm 2018, do thời tiết thuận lợi nên sản lượng khai thác và nuôi trồng thủy sản tại Bình Định đều tăng cao.
Giá trị sản xuất thủy sản đạt hơn 4.000 tỷ đồng, tăng 4,1% so với cùng kỳ năm ngoái.
Trong 6 tháng đầu năm 2018, sản lượng khai thác thủy sản toàn tỉnh Bình Định đạt 117.260 tấn, tăng 5,2% so với cùng kỳ.
Sản lượng cá khai thác đạt 104.600 tấn, trong đó sản lượng cá ngừ đại dương đạt 6.800 tấn, tôm đạt 374 tấn, các loại thủy sản khác 12.254 tấn.
Tại các ngư trường truyền thống Hoàng Sa, Trường Sa, nhiều loại hải sản có giá trị kinh tế cao như mực, cá thu, cá ngừ sọc dưa có sản lượng cao.
Trong khi đó, các loài cá nổi xuất hiện nhiều ở vùng biển gần bờ.
Các nghề vây ánh sáng vùng lộng, mảnh chụp khai thác thủy sản đạt năng suất ổn định, mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Toàn tỉnh Bình Định hiện có hơn 7.000 tàu cá, trong đó có gần 3.000 tàu đánh bắt xa bờ, tập trung chủ yếu ở huyện Hoài Nhơn.